Lại cứ hiện ra ở những cái nơi coi là ai cũng thấy, đúng không anh?
Chứ kể mà thôi nó ở lưng hay nó ở những cái chỗ nào nó kín đáo một tí.
Thì chắc là câu chuyện về nó sẽ không gọi là càng ngày càng trở nên là lôi kéo người khác như thế này.
Nào là ở mặt này, rồi những cái vùng mà hở ra, thường hở ra thì nó lại hay bị nám và sạm.
Vậy thì xin được hỏi tiến sĩ bác sĩ Hà rằng là vì sao nó lại như thế?
Và liệu cái vấn đề dinh dưỡng nó có thực sự tác động đến câu chuyện của nám và sạm da hay không?
Nó bị vùng hở là đương nhiên rồi, chúng liên quan đến ánh sáng mặt trời.
Yếu tố rất quan trọng thì lúc nãy mình đã nhắc rồi.
Thì chính vì thế mà rất khổ là cứ vùng nào lộ sáng, nó vùng nào mà mình hở ra thì nó lại tăng sắc tố nhiều hơn là vì như vậy.
Thế còn về vấn đề dinh dưỡng thì thật ra vấn đề dinh dưỡng cũng có ảnh hưởng chứ không ảnh hưởng.
Tại vì vấn đề dinh dưỡng nó sẽ liên quan đến vấn đề là gọi là làm cho cái quá trình lão hóa của chúng ta nhanh hơn.
Thế và đấy, như lúc nãy nhắc rồi là các cái nghiên cứu gần đây nó thấy rằng là cái nám da và tình trạng lão hóa da nó đi liền với nhau.
Nó đi liền với nhau.
Và nếu như chúng ta bây giờ ngày xưa điều trị nám là điều trị sắc tố.
Thì bây giờ nó thay đổi đi là điều trị nám là điều trị lão hóa và điều trị giãn mạch.
Chứ không phải là đơn thuần điều trị sắc tố không.
Do đó mà chế độ dinh dưỡng của chúng ta sẽ biết là cái người mà cái chế độ dinh dưỡng nó kém.
Hoặc là những người nhịn ăn thì bao giờ trông có vẻ già hơn.
Với cái người mà có ăn uống no đủ.
Và cái da của người ta cũng thế, cái da người mà dinh dưỡng nó tốt thì nó bao giờ cũng nhuận hơn.
Căng hơn. Thì đấy, thì như vậy chúng ta sẽ thấy rằng là cái chế độ dinh dưỡng nó sẽ cũng ảnh hưởng một phần đến cái vấn đề sắc tố da của chúng ta.
Nhưng mà chị Hoa có đồng ý với anh Thư không ạ?
Tức là nếu mà chúng ta để cho được một cái làn da nó căng tràn sức sống ở trên mặt.
Thì người mình thì chắc là nó cũng hơi quá tải chị nhỉ?
Mình cũng phải tăng cường tập luyện. Dạ. Vâng.
Tăng cường tập luyện thì không những là cơ thể của mình nhưng mà nó cũng có những cái bài tập thể dục cho làn da của mình.
Vâng, và cụ thể là gì chị chia sẻ với chúng tôi được không?
Chúng tôi thì cũng tham khảo, tất nhiên những cái này thì nếu mà nói về những cái nghiên cứu chính thống thì cũng chưa có đầy đủ, anh Hà nhỉ?
Nhưng mà cũng có những cái biện pháp massage này, vâng ạ, những cái kinh nghiệm thôi.
Thì những cái biện pháp massage, những cái chăm sóc da, những cái thức ăn mà nó tốt cho da thì cũng rất là nên tham khảo.
Dạ, đấy là lý do mà tại sao càng ngày các chị em lại càng.
Chăm đi spa làm đẹp là Cái.
Thật ra cái quan trọng nhất là cái trong vấn đề dinh dưỡng.
Mình đừng sợ là khi mình cứ nghĩ đến đủ dinh dưỡng là mình phải béo phì, không phải như thế.
Mà vấn đề là đủ dinh dưỡng ở đây là gì? Đủ các cái vitamin và yếu tố vi lượng.
Những cái vitamin yếu tố vi lượng đấy là cái yếu tố chống lão hóa rất là tốt.
Đấy, đâu có bắt các anh chị ăn để mà béo lên đâu, để căng đâu.
Mà vấn đề là mình phải cung cấp cho nó đủ đủ nước này, đủ các cái vitamin.
ví dụ như vitamin này là vitamin này là vitamin này là vitamin này
E hoặc là coenzyme Q10.
Các yếu tố vi lượng khác mà có rất nhiều trong nó liên quan rất nhiều trong các cái phản ứng của cơ thể.
Ví dụ như là kẽm, ví dụ như selen, ví dụ đồng, ví dụ thế.
Đấy là những cái mà mình cần phải bổ sung cho nó chúng ta đủ.
Và cái điều quan trọng nữa là chúng ta phải có nhiều cái chất xơ để cho chúng ta.
Nó là một cái yếu tố mà có thể tăng cái gọi là khả năng thải độc của cơ thể, tự nhiên của cơ thể.
Để giúp cho chúng ta không có tích tụ những chất độc.
Không tích tụ những gốc oxy tự do.
Xin được cảm ơn cả hai anh chị.
Và trước khi mà chúng tôi dành những câu hỏi tiếp theo của.